Cano ở biển Cửa Đại, cano bịt kín khiến nhiều người tử nạn. Cả nhân chứng, thuyền trưởng và đại diện chính quyền.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

nếu trong bốn năm phút nạn nhân chưa được đưa ra ngoài thì cũng hết cơ hội sống
Phút nạn nhân chưa được đưa ra ngoài thì cũng hết cơ hội sống. Phương tiện chở khách ra Cù Lao Chàm đa phần được hoán cải từ cano chuẩn SI, lại có mái che.
Loại này chở được 12 đến 22 hành khách, hoạt động ở vùng biển 12 hải lý trở vào bờ.
Sau hoán cải thành chuẩn SB, cano sẽ có mái che, chở được hơn 30 khách, hoạt động ở vùng biển trên 12 hải lý.
Tuy nhiên, anh Trung cho rằng thân cano quá nhỏ nên việc bố trí số ghế theo quy định đã chiếm hết diện tích dành cho lối thoát hiểm và thiết bị cứu hộ.
Anh Trung phân tích, khi cấm cano chuẩn SI vào Cù Lao Chàm, người ta đã nâng lên SB.
Việc cho hoán cải, cụ thể là làm thêm phần mui, đã làm cano nặng hơn, không phù hợp với thiết kế cũng như trọng lượng an toàn.
Đây cũng là lỗ hổng trong việc cho đăng ký, đăng kiểm.
Từng tham gia cứu hộ cano Blue Whale chìm năm 2008 khu vực Hòn Mồ, vùng biển Cù Lao Chàm.
Anh Trung nói, nhờ cano mui trần mà các nạn nhân đã mặc áo phao nổi lềnh phềnh trên mặt nước.
Tàu thuyền đến ứng cứu chỉ việc bơi xuống hoặc quăng phao cứu sinh để kéo lên, không ai tử nạn.
3 năm trước, anh Trung bán rẻ cano chuẩn SI vì không đủ tiêu chuẩn trên 30 chỗ ngồi, đầu tư 2,3 tỷ đồng đóng cano chuẩn SB.
Việc cho hoán cải cano như ở Hội An trước mắt có lợi cho doanh nghiệp nhưng lại tiềm ẩn tai nạn, đau xót khi đó là tính mạng du khách.
Ông Nguyễn Sự, nguyên bí thư Thành ủy Hội An phân tích, đi trên cano tiêu chuẩn SB thì gió sóng được che chắn, hành khách không bị ướt.
Nhưng nếu để xảy ra sự cố thoát sẽ không dễ ra ngoài. Công tác cứu hộ, cứu nạn sẽ gặp khó khăn.
Thêm nữa, cano chuẩn SB cửa sổ nhỏ, theo quy định khi chạy phải đóng lại.
Ông cho rằng cano bị bít kín, nước ngập không có chỗ thoát, xăng dầu tràn ra, nạn nhân mắc kẹt ít cơ hội sống.
Nếu đi cano chuẩn si không may bị chìm, hành khách sẽ dễ dàng thoát ra ngoài.
Khi mặc áo phao, khách sẽ nổi lên trên mặt nước, được tàu thuyền xung quanh phát hiện và cứu sống.
Ông dẫn chứng từng xảy ra nhiều vụ chìm cano si, chìm tàu trên biển Cù Lao Chàm nhưng ít người tử nạn. Năm.
Năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải chuyển đổi cano SI sang SV.
Ông Sự cho biết, thời điểm đó, chính quyền Hội An và chủ phương tiện, người đi biển đã góp ý nhưng không được lắng nghe.
Cuối cùng phải chấp hành để có thể đáp ứng tiêu chuẩn ra biển mưu sinh.
Ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hội An cho rằng.
Cần nghiên cứu thêm về mặt chuyên môn và chờ kết luận cuối cùng của cơ quan điều tra.
Nhưng quan sát hiện trường 2 ngày nay, nhất là cano bị sóng đánh giạt vào cồn cát gần bờ.
Ông cho rằng cano quá kín đúng là thực tế.
Trong buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Bộ Giao thông Vận tải sáng ngày 27 tháng 2.
Ông Sơn đã nêu vấn đề cano được phép hoán cải không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét lại quy định hiện nay về chuẩn SB.
Trong đó, nghiên cứu giải pháp và thiết kế cano như thế nào để khi gặp sự cố thì thoát hiểm tốt hơn.
Khu dự trữ sinh quyển Cù Lao Chàm được nhiều du khách yêu thích.
Thời gian qua, chính quyền Hội An đã chủ động khống chế số người ra đảo, không quá 3.000 người mỗi ngày.
Tai nạn lần này có thể ảnh hưởng đến điểm đến.
Ông Sơn nói, thành phố sẽ gấp rút điều tra nguyên nhân.
Chỉ ra hạn chế để tìm giải pháp phù hợp.
Trước đó hơn 14 h ngày 26 tháng 2.
Cano Phương Đông 05 chở 39 người, gồm 36 hành khách du lịch đến từ Hà Nội.
thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Một lái cano, hai phục vụ từ đảo Cù Lao Chàm vào cảng Cửa Đại.
Cách bờ khoảng 3 km, cano lật hàm 15 người chết, hai người mất tích, còn lại được cứu sống.
Trong số nạn nhân chết và mất tích, có 8 người là họ hàng thông gia sống ở Đông Anh, Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã hỗ trợ các gia đình 10 triệu đồng một người tử vong.
4 triệu đồng một người bị thương, trả chi phí ăn ở của thân nhân đến Hội An tìm kiếm nạn nhân.
Bố trí xe đưa nạn nhân về quê mai táng.
Phút chạy đua cứu nạn nhân vụ chìm cano.
Anh Võ Thành Trung phải chạy đua với thời gian.
Lái 4 chuyến cano trong 20 phút và cứu được 8 người sau tai nạn chiều ngày 26 tháng 2.
Anh Trung, 33 tuổi, thuyền trưởng cano Phương Đông 2.
Kết thúc chương trình tour thăm đảo Cù Lao Chàm lúc 14 h ngày 26 tháng 2 khi quay về cảng Cửa Đại trả khách.
Đang tiếp nhiên liệu, anh nghe tin có một cano trong đoàn 4 chiếc đang chở du khách về bờ thì bị lật.
Một cano của Phương Đông tham gia nhóm này.
Không có thời gian báo biên phòng hay công ty, anh Trung nổ máy cano chạy ngay ra hiện trường.
3 phút sau anh tới nơi, thấy ba cano đang chạy quanh chiếc bị đắm.
Cano gặp nạn là Phương Đông 05 mới được cải hoán làm thêm phần mui.
Trước đây là Chè Bạt, bắt đầu đón khách quay lại Cù Lao Chàm được 10 ngày sau thời gian dài vì Covid-19.
Anh Trung kể lại, cano bị lật úp gần cồn cát cạn nên sóng lớn.
Lúc đó hơn chục người mặc áo phao đang ôm lấy phần phao bè và dây bên hông tàu.
Tôi và Trinh, người đi cùng, đã buộc dây và hai phao tròn lia xuống chỗ nạn nhân lặn ngụp.
Trung ở trên cano vừa giữ thăng bằng vừa tìm cách tiếp cận chiếc bị đắm.
Do dây thừng chỉ dài 10 mét, anh phải điều khiển lại gần.
Khi còn khoảng 5 mét, anh thả hai thang để trên.
Ở phía dưới dìu nạn nhân vào.
Một số người tự bơi vào thang và leo lên cano.
Anh Trung kể, cứu được 9 người, trong đó có một người bất tỉnh.
Tôi vội vàng chạy vào bờ để cấp cứu cho các nạn nhân khỏi lạnh.
Ảnh hưởng của gió mùa đông bắc nên nhiệt độ ngoài trời chỉ 20 độ C, dưới nước thì lạnh hơn.
Thuyền trưởng cano Phương Đông 2 là ông Lê Sen, 52 tuổi, người phường Cửa Đại khi đó cũng ngụp lặn cứu người.
Ngoài 35 hành khách, cano có 4 người gồm lái tàu, thủy thủ và hướng dẫn viên.
Những ngày trước, anh Trung lái Phương Đông 5.
Vợ tôi nghe tin khi cano bị chìm cứ nghĩ chồng gặp nạn nên gọi điện khắp nơi và chạy ra đầu cảng đứng khóc.
Khi cano về cầu cảng, xe cứu thương đã tới.
Người làng thấy Trung đi cứu hộ nên đã tìm vợ anh báo tin.
Chị mới yên tâm về trông con gái chưa tròn tuổi.
Anh Trung tiếp tục chạy cano ra biển lần hai.
Lúc này có thêm nhiều phương tiện của công ty du lịch và tàu biên phòng tham gia tìm kiếm.
Anh Trung tiếp tục kể.
Thấy bốn người mặc áo phao đang chơi với cách cano chìm khoảng 300 mét.
Tôi lái phòng ra phía trước mũi, vớt được thêm hai người.
Các nạn nhân đã bất tỉnh.
Sau đó, cano của Trung ra biển thêm hai lần nữa.
Anh lấy bộ kính lặn và ống thở, nhảy xuống biển tìm các nạn nhân mắc kẹt bên trong cano gặp nạn.
Tuy nhiên, dầu nhớt bám vào da che khuất tầm nhìn, anh không thể tìm thêm được người nào.
Đến tối còn bốn người mất tích.
Việc tìm kiếm tạm dừng.
9 năm trong nghề lái cano, anh Trung nhiều lần cứu người đuối nước, chủ yếu là du khách.
Nhưng đây là lần đầu tiên đi cứu người đi cano gặp nạn.
Chưa bao giờ ở biển Cửa Đại có nhiều người gặp nạn vì chìm cano như thế, anh Trung nói.
Anh cho biết 10 năm trước, vụ chìm thuyền gỗ ở khu vực này khiến 6 quân nhân tử vong.
Vùng biển Cửa Đại có cồn cát, vị trí cano gặp nạn mới được nạo vét luồng.
Theo anh Trung, người lái cano chở khách ở vùng biển này phải thông thạo luồng lạch.
Gần vào bờ cần phải đánh lái để qua đoạn cồn cát.
Đi biển nhiều kinh nghiệm, chúng tôi cũng thường xuyên nhắc nhở nhau để lái an toàn.
Tuy nhiên, nhiều khi tai nạn xảy ra bất ngờ.
Là lái phụ của cano Phương Đông 05, ông Trần Quý, 40 tuổi kể lại.
Khi cano lật úp, ông vội vàng ngụp lặn cứu được người nào hay người đó.
Tôi vớt được hơn chục người thì mọi thứ im ắng đến đáng sợ.
Lúc này tôi cũng đuối sức.
Theo ông Quý, cano gặp nạn có công suất 400 CV thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phương Đông.
Hạn kiểm định đến tháng 1 năm 2023, thuyền trưởng Sen có bằng lái.
Nhận định nguyên nhân vụ tai nạn, ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch thành phố Hội An nói.
Nhiều khả năng cano vào đến gần bờ thì chúng còn cát nên mắc cạn.
Sau đó thì gặp sóng lớn nên bị đánh lật úp.
Qua lời kể ban đầu của những người chứng kiến, cano chạy đúng tốc độ, chở đúng số người quy định.
Đề cập vì sao biển động do không khí lạnh mà cano vẫn được xuất bến.
Ông Sơn nói, ngày 26 tháng 2 sóng biển cao, gió lớn nhưng chưa đến mức cấm biển ra Cù Lao Chàm.
Nhiều tàu du lịch vẫn trở về đất liền an toàn.